Nhân dịp kỷ niệm 128 năm ngày sinh Chủ tịch Tôn Đức Thắng, đoàn đại biểu Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh do đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố Hồ Chí Minh làm trưởng đoàn, cùng đông đảo cán bộ, chiến sĩ các lực lượng vũ trang và nhân dân thành phố đã đến dâng hương Chủ tịch Tôn Đức Thắng.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hồ Chí Minh bày tỏ lòng biết ơn và ghi nhớ sâu sắc công lao to lớn của Chủ tịch Tôn Đức Thắng, người đã có nhiều đóng góp cho sự nghiệp cách mạng Việt Nam.